Thưa quý vị, ngày hôm nay phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bước vào ngày xét xử thứ 18.
Phiên tòa tiếp tục với phần đối đáp giữa đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cùng luật sư của 86 bị cáo trong vụ án này.
Trước đó, bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm trong vụ án cùng với các luật sư bào chữa, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đã tham gia tranh luận.
Tại tòa, luật sư bào chữa và bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại tội danh tham ô tài sản đối với Trương Mỹ Lan.
Đề nghị xem xét lại tính pháp lý của chứng thư thẩm định của công ty thẩm định giá Hoàng Quân, đề nghị xem xét lại thiệt hại của vụ án.
Các luật sư bào chữa cho nhóm bị cáo nguyên là lãnh đạo SCB đề nghị xem xét lại tội danh tham ô vì những người này chỉ là người làm thuê, bị Trương Mỹ Lan chỉ đạo.
Luật sư bào chữa cho Đỗ Thị Nhàn, cựu trưởng đoàn thanh tra cho rằng hành vi của Nhàn bị truy tố tội danh khác so với các thành viên khác trong đoàn thanh tra là chưa hợp lý.
Đề nghị xem xét lại tội nhận hối lộ vì cho rằng Nhàn thực hiện theo chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng.
Các luật sư bào chữa cho các bị cáo khác nêu ra bối cảnh phạm tội, các tình tiết giảm nhẹ để đề nghị tòa giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Về các vấn đề dân sự, tại phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xác định thiệt hại là gần 678.000 tỷ đồng.
Và lãi suất phát sinh, đề nghị Trương Mỹ Lan bồi thường toàn bộ số tiền này.
Phía luật sư của SCB cũng đề nghị hội đồng xét xử xác định thiệt hại của ngân hàng này tạm tính hơn 760.000 tỷ đồng đã bao gồm lãi phát sinh.
Sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đối đáp lại ý kiến tranh luận của các luật sư, bị cáo.
Phần tự bào chữa bổ sung của bị cáo, quan điểm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bị hại và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận vừa tống đạt các quyết định và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Duy.
Giám đốc công ty Tân Á Đại Thành chi nhánh thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận về tội tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 2 cho đến tháng 11 năm 2022, lợi dụng chức vụ trách nhiệm được giao.
Duy đã thu tiền công nợ và tiền mua hàng của khách nhưng không nộp hết về cho kế toán của chi nhánh thành phố Phan Thiết mà giữ lại để sử dụng cá nhân.
Để khách hàng và kế toán chi nhánh không phát hiện, Duy đã lấy biên bản đối chiếu công nợ cuối mỗi tháng và giả chữ ký của các đại lý rồi nộp về cho kế toán.
Với thủ đoạn này, Nguyễn Thành Duy đã chiếm đoạt số tiền gần 1,4 tỷ đồng của công ty và không có khả năng khắc phục.
Chuyển sang các thông tin khác, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Tiền Giang cho biết.
Lực lượng chức năng và người dân phát hiện thêm 32 kg chất nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển thuộc xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông.
Cụ thể vào tối ngày hôm qua, một người dân ở xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông báo tin phát hiện một khối hình hộp quấn băng keo đen trôi giạt trên biển và được kéo vào đê biển.
Lực lượng biên phòng phối hợp với công an tỉnh Tiền Giang tới hiện trường mở lớp băng keo, phát hiện có một túi xách màu xám bên trong có chứa 29 gói hình chữ nhật.
Mỗi gói trọng lượng khoảng 1 kg, bên trong chứa tinh thể dạng rắn màu trắng nghi là ma túy.
Hiện toàn bộ số tang vật nói trên đã được Bộ đội Biên phòng tỉnh bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tiền Giang để điều tra xử lý theo quy định.
Trong khi đó, một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy từ bên kia biên giới vào Điện Biên vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp cùng Công an các huyện Điện Biên, Điện Biên Đông bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp, hơn 1 kg thuốc phiện. Đối tượng bị bắt giữ là Vàng A Thái, sinh năm 1996, trú tại bản Na Côm, xã Hệ Muông, huyện Điện Biên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai đã mua ma túy từ bên kia biên giới, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Bị phát hiện vi phạm nồng độ cồn, người đàn ông không những không chấp hành xử phạt vi phạm hành chính mà còn dùng đá ném vỡ kính ô tô của cảnh sát giao thông.
Đó là Hà Văn Huấn, sinh năm 1982, trú tại huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định. Huấn vừa bị khởi tố về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vào ngày 9 tháng 2, trong quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác cảnh sát giao thông công an huyện Vân Canh đã phát hiện Hà Văn Huấn có dấu hiệu say xỉn trong quá trình điều khiển xe mô tô nên yêu cầu dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả vi phạm 0,232 mg trên một lít khí thở. Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện, nhưng Huấn không những không chấp hành mà còn bỏ về nhà.
Chiều cùng ngày, khi tổ công tác chuyển địa điểm tuần tra di chuyển ngang qua nhà Huấn thì bất ngờ bị Huấn dùng đá ném vỡ hoàn toàn kính chắn gió phía sau của xe tuần tra.
Chuyển sang các thông tin khác, lợi dụng sự sơ hở, tin tưởng trong công tác quản lý, một số nhân viên của công ty giao hàng nhanh đã sử dụng nhiều thủ đoạn nhằm chiếm đoạt tiền hàng của công ty để lấy tiền đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại một số bưu cục của các công ty kinh doanh dịch vụ giao hàng nhanh trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đây là nhóm đối tượng Nguyễn Quốc Khánh, Bùi Đăng Khoa, Đoàn Phước Toàn và Nguyễn Hữu Lộc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên khởi tố bắt tạm giam về tội tham ô tài sản.
Ngoài ra, Lộc còn bị khởi tố về tội trộm cắp tài sản. Các đối tượng đều trú tại An Giang và là nhân viên của các bưu cục của công ty cổ phần dịch vụ giao hàng nhanh trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Sau khi nhận các đơn hàng đi giao và nhận tiền thành công của khách hàng, các đối tượng không nộp tiền lại về cho công ty mà dùng những thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tiền. Sau khi nhận các đơn hàng đi giao và nhận tiền thành công của khách hàng, các đối tượng không nộp tiền về cho công ty mà dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt, lấy tiền tiêu xài cá nhân và đánh.
Tổng số tiền các đối tượng chiếm đoạt là trên 139 triệu đồng. Thì em nói chung em cờ bạc em cũng muốn kiếm sống vậy đó, ví dụ như may mắn em hên em ăn giờ em có tiền thì em lo cho gia đình cha mẹ em, chứ em cũng không có cầm tiền đó để em đi ăn đi chơi em mua em sắm vậy. Mới đầu thì nó lậm ít, rồi ngày nó lậm nhiều, tại vì nếu mà thiệt sự nếu mà em.
Cùng phương thức thủ đoạn trên, Trần Phước Quân sinh năm 1999, trú tại thành phố Long Xuyên, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên chuyển phát nhanh Thuận Phong.
Đã nhận và giao thành công 20 đơn hàng, chiếm đoạt trên 27 triệu đồng, sau đó tự ý nghỉ việc và trốn khỏi địa phương.
Đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm thì do là xuất phát từ cái hoàn cảnh gia đình của một số đối tượng cũng khó khăn, đồng thời một số đối tượng thì cái tham gia đánh bạc dẫn đến là mất khả năng chi trả.
Bằng các cái thủ đoạn khác nhau là cho rằng là khách hàng là không trả tiền hoặc là chưa trả tiền, nộp chậm, để đó là lấy tiền sử dụng mục đích cá nhân.
Hiện nay, khi các trang thương mại điện tử phát triển ngày càng đa dạng và phổ biến, nhu cầu mua sắm online tăng cao kéo theo dịch vụ giao hàng cũng nở rộ.
Cùng với đó, việc đảm bảo chỉ tiêu doanh số, tỷ lệ đơn hàng thành công, thái độ nhân viên cũng là một trong những điều kiện quan trọng.
Khẳng định uy tín của một số doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực này.
Sau khi được công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai và gia đình vận động đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Đối tượng truy nã Nguyễn Phong Linh, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, đã tới công an huyện Xuân Lộc đầu thú về hành vi cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khuya ngày 10 tháng 4 năm ngoái, tại ấp 6 xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Nguyễn Phong Linh đã có hành vi sử dụng một đoạn dây điện đánh anh Nguyễn Đình Trai Trung, trú tại huyện Xuân Lộc, gây thương tích 6%.
Linh còn cầm đá ném trúng xe ô tô của anh Trung gây hư hỏng, sau đó đối tượng bỏ trốn.
Đến ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Phong Linh. Nguyên Chủ tịch và Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ

Trước đó vào ngày 23 tháng 5 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với bà Đỗ Thị Thu Hiền.
Sinh năm 1978, kế toán của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai về tội tham ô tài sản.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, Công an tỉnh Gia Lai xác định ông Hồ Văn Điềm và bà Đinh Thị Giang đã thiếu trách nhiệm trong việc quản lý.
Sử dụng tiền quỹ phòng chống dịch COVID-19 của đơn vị.
Từ đó dẫn đến việc Đỗ Thị Thu Hiền lợi dụng chiếm đoạt tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, hiện nay nhiều người có thói quen sử dụng mật khẩu để truy cập vào các mạng Wi-Fi miễn phí tại các địa điểm công cộng như là nhà hàng hay là quán cà phê.
Tuy nhiên, cùng với sự tiện lợi đó thì đây cũng là những nơi tiềm ẩn vô số rủi ro có thể ảnh hưởng trực tiếp đến thông tin cá nhân và túi tiền của người dùng.
Và Cục An toàn Thông tin đã đưa ra một số khuyến cáo như sau.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, về bản chất, mạng quảng cáo sẽ bán cho người khác đặt bảng dẫn, biểu ngữ, cửa hàng quán cà phê.
Khi truy cập, thông tin trả về còn có thể là bài đăng về hàng giả, hàng kém chất lượng, thậm chí là lừa đảo do các công ty bán quảng cáo trên wifi không kiểm soát được nội dung.
Vậy nên những đường link đính kèm hoàn toàn có thể bị cài cắm mã độc.
Cục An toàn thông tin khuyến cáo người dùng di động cần cảnh giác khi truy cập các hệ thống Wi-Fi mới, đặc biệt là tại địa điểm công cộng như khách sạn, nhà hàng, quán cà phê.
Bởi khi đó, kết nối của người dùng sẽ phụ thuộc vào cài đặt của cơ sở cung cấp wifi.
Trong trường hợp khi sử dụng mạng công cộng mà gặp các thông tin lạ, người dùng nên bỏ qua.
Đặc biệt lưu ý, chỉ thực hiện các giao dịch quan trọng trên các mạng tin tưởng như Wi-Fi tại nhà, ở công ty hay mạng 3G, 4G từ điện thoại.
Lại xuất hiện thêm thủ đoạn mới đã khiến cho không ít người bị sập bẫy này, đó là tên tài khoản mạng xã hội nhận tiền trùng với tên tài khoản ngân hàng, chỉ khác số tài khoản khiến cho nhiều người bị lừa cho đến hàng trăm triệu đồng qua mạng. Tài chính kinh doanh là lúc nào kiểu đấy. Còn cái nhịp đập thị trường Là sinh viên chưa có thu nhập, nhưng Phương Linh cũng là trường hợp bị các đối tượng lừa đảo nhắm đến. thì thấy lên.
Dù có nhiều cảnh giác với việc lừa đảo trên mạng xã hội, nhưng Phương Linh một phút nhẹ dạ đã sập phải bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Bởi lần này, thủ đoạn của chúng sử dụng đã có sự thay đổi khiến Phương Linh không lường trước.
Trên thực tế thì những cái trường hợp mà bị hack Facebook sau đấy là vay tiền bạn bè, người thân.
Để mượn tiền thì sẽ xuất hiện rất là nhiều.
Và đây là một chiêu thức lừa đảo khá là cũ và mọi người đã cảnh giác rất là nhiều với cái chiêu thức này.
Tuy nhiên thì với cách đây vài ngày thôi thì em đã có một người bạn của em đã nhắn tin về vay tiền.
Thì lúc đầu là em cũng không tin vì là em cũng đã là bỏ qua cái tin nhắn đấy.
Tuy nhiên thì khi mà em kiểm tra số tài khoản thì em lại thấy rất là bất ngờ vì là số tài khoản này.
Trùng hợp với người bạn của em và cái cách nhắn tin cũng như là cách nói chuyện thì khá là giống với một người bạn bình thường, tức là nó giống như người bạn kia.
Thế là em đã tin ngay lập tức khi mà kiểm tra cái số tài khoản đấy.
Nhiều chuyên gia nhận định đây là thủ đoạn mới.
Các đối tượng lợi dụng chính sách cho đăng ký tài khoản online của các ngân hàng để đăng ký tài khoản ngân hàng online.
Sau đó, chúng dùng tài khoản này để nhận tiền lừa đảo.
Hoặc các đối tượng có thể mua trên chợ đen.
Hoặc thuê những người nhẹ dạ đăng ký hộ tài khoản ngân hàng với người đứng tên bất kỳ.
Hiện nay thì có cái tình trạng đó là do cái sự quản lý của chúng ta về cái việc là mua được những cái tài khoản.
Hoặc là đăng ký những cái tài khoản ngân hàng ấy nó chưa thực sự chặt chẽ.
Có những ngân hàng thì cho đăng ký online.
Và chính vì điều này mà khi mà những cái thông tin mà bị lộ lọt về những cái thông tin cá nhân.
Về những cái căn cước hoặc là những cái giấy tờ tùy thân khác nó đang bị lộ lọt.
Vẫn còn chưa giải quyết được.
Thì nhờ những cái giấy tờ này mà các đối tượng đã có thể đã lập lên được những cái tài khoản mang tên của rất nhiều người.
Chưa kể đến là nó có thể có một cái nguồn khác.
Đó là mua hoặc thuê những cái tài khoản cá nhân của những người khác.
Ví dụ như các đối tượng là các em sinh viên hoặc là những người mà lao động mà có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Họ chỉ cần vài chục nghìn, có khi là vài chục nghìn thôi.
Thì họ cũng có thể là cho mượn hoặc cho thuê.
Hoặc cũng thể là bán cái tài khoản cá nhân đó cho các đối tượng này.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo.
Người dân trước hết cần cảnh giác với bất kỳ giao dịch nào trên mạng xã hội.
Và để bảo mật tài khoản ngân hàng, người dân tuyệt đối không chia sẻ thông tin cá nhân.
Thông tin tài khoản ngân hàng, số thẻ tín dụng hoặc mã OTP với bất kỳ ai qua tin nhắn, email hoặc cuộc gọi không mong muốn.
Một cái nguyên tắc rằng là dù có mượn tiền đi chăng nữa thì cũng vẫn phải thông qua những cái cuộc điện thoại xác minh.
Cuộc điện thoại ở đây, kể cả việc điện thoại qua các cái phương tiện mạng xã hội hiện nay cũng không còn được tin tưởng nữa.
Bởi vì đã có.
Rất là nhiều cái công nghệ được áp dụng vào, như công nghệ AI chẳng hạn, để mà có thể là giả giọng nói, giả cái khuôn mặt, hình ảnh để mà tiếp cận.
Ngay cả khi gọi điện thông qua các mạng xã hội hiện nay thì cũng không còn là cái phương pháp kiểm tra một cách an toàn nữa.
Cho nên khi mà có bất cứ một cái lời đề nghị nào trong việc vay mượn tiền thì trước khi mà mình có cái ý định chuyển khoản cho bạn.
Thì mình cần phải gọi lại cho bạn bằng số viễn thông để từ đó mới xác định được là có chính xác là bạn mình đang có cái nhu cầu vay tiền hay không.
Đối với vấn đề bảo mật tài khoản Facebook, các chuyên gia cũng đề nghị người dân tuyệt đối không click vào bất kỳ link nào mà kẻ gian gửi qua tin nhắn.
Cần phải cập nhật mật khẩu thường xuyên, thay đổi mật khẩu định kỳ và sử dụng mật khẩu mạnh.
Cần kiểm tra và quản lý các thiết bị đã đăng nhập vào tài khoản Facebook để phát hiện và ngắt kết nối các thiết bị không mong muốn.
Các tổ công tác 141 Công an Hà Nội vừa đồng loạt triển khai hóa trang kết hợp công khai.
Đã xử lý hàng loạt thanh thiếu niên điều khiển xe máy lạng lách đánh võng, rú ga nẹt bô trên đường phố Hà Nội.
Qua đó, các tổ công tác 141 hóa trang đã tuần tra phát hiện hai vụ việc, ba đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ hai gậy ba khúc, tạm giữ 41 phương tiện, 52 đối tượng có các hành vi như lạng lách, đánh võng, rú ga, xe không gắn biển số, có dấu hiệu gây mất trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng đã được bàn giao cho công an phường sở tại để xác minh xử.
Theo quy định. Theo thống kê từ đầu năm đến nay, các tổ công tác 141 quá trình làm nhiệm vụ phát hiện 243 vụ việc, bắt giữ 266 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự, bàn giao cho các đơn vị chức năng điều tra giải quyết.
Quá trình kiểm tra kiểm soát xử lý 2.970 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, trong đó có 1.014 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Quá trình phòng chống đua xe trái phép, các tổ công tác 141 hóa trang tuần tra phối hợp các chốt công khai.
Vào các ngày cuối tuần trên địa bàn các quận trọng điểm, đã bắt giữ 793 phương tiện với 798 đối tượng có hành vi vi phạm về điều khiển xe mô tô lạng lách.
Đánh võng, rú ga, có dấu hiệu gây rối trật tự công cộng, bàn giao cho công an các phường sở tại để xử lý theo quy định.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong quý 1 năm 2024, lực lượng Cảnh sát Giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 1,03 triệu trường hợp.
Phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền gần 2.041,5 tỷ đồng, tước 206.468 giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn, tạm giữ 373.545 phương tiện các loại.
Đối với lĩnh vực giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên 1,02 triệu trường hợp, phạt tiền gần 2.019,5 tỷ đồng.
Trong đó có 275.130 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn chiếm tới 26,8%, 1.587 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy chiếm 0,15%. Về tình hình tai nạn giao thông, trong quý 1 năm 2024, toàn quốc đã xảy ra 6.550 vụ tai nạn, làm chết 2.723 người và bị thương 5.246 người. So với cùng kỳ năm 2023, số người chết do tai nạn giao thông đã giảm 484 người, tương đương với 15,1%. Tai nạn giao thông tập
đối với lĩnh vực giao thông lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên một ba triệu trường hợp phạt tiền gần hai triệu trường hợp